Sau 3 năm liên tiếp tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm ô tô Việt Nam lần thứ 12.
Việt Nam Motor Show 2016 đã chính thức được khai mạc vào chiều ngày hôm qua.
Ngày 5 tháng 10 tại Hà Nội.
Với chủ đề Tăng tốc, đón đầu, triển lãm chuyên ngành ô tô lần thứ 12 này.
Có sự góp mặt của gần 100 mẫu xe đến từ 13 thương hiệu ô tô quốc tế.
Với các thương hiệu xe du lịch là thành viên Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam.
Vama cùng các thương hiệu xe thương mại khác.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam, trong năm 2015.
Môi trường kinh doanh chứng kiến nhiều đổi thay cả về chính sách lẫn nhu cầu tiêu dùng.
Chính sách giảm thuế tiêu thụ được áp dụng từ tháng 7 năm 2016.
Được nhận định là sẽ giúp giảm giá sâu trên nhiều dòng xe.
Tạo ra cơ hội sở hữu xe hơi cho nhiều khách hàng ở phân khúc tầm trung.
Bên cạnh đó, ngành ô tô cũng đang chứng kiến sự ra đời của hàng loạt công nghệ.
Điều khiển xe số hóa, mang đến trải nghiệm hiện đại và an toàn hơn cho người sử dụng.
Triển lãm sẽ mở cửa đến ngày 9 tháng 10 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế ICE Hà Nội.